Thưa quý vị, ngay từ khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát lần thứ tư.
Lực lượng công an tp hcm triển khai nhiều biện pháp hành động thiết thực.
Để chung tay cùng thành phố trong công tác phòng chống dịch.
Chính vì vậy mà việc hỗ trợ trang thiết bị cho lực lượng công an tp hcm.
Cũng được các cá nhân tổ chức quan tâm chia sẻ.
Thay mặt lực lượng công an tp hcm, phòng tham mưu công an thành phố và bệnh viện công an thành phố.
Tiến hành tiếp nhận trang thiết bị hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Gồm 1.000 bộ quần áo bảo hộ y tế, 10 máy thiết bị đo thân nhiệt và sát khuẩn tay tự động.
Tổng giá trị khoảng 300 triệu đồng do công ty trách nhiệm hữu hạn Hason Canopy trao tặng.
Việc trao tặng động viên hỗ trợ các doanh nghiệp là hoạt động thiết thực.
Trong thời điểm hiện tại tới cán bộ chiến sĩ các đơn vị công an thành phố.
Đang cùng các cấp các ngành chung tay thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thượng tá Huỳnh Quang Tuyến, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Sẽ sử dụng trang thiết bị được nhận kịp thời và phát huy tốt nhất đảm bảo an toàn.
Cho các cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tích cực bảo vệ an ninh trật tự, đảm bảo cuộc sống người dân.
Đồng thời những y bác sĩ bệnh viện Công an tp hcm cũng hoạt động hết công suất.
Để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Căn cứ vào thực tế, số trang thiết bị phòng dịch sẽ được phân bổ.
Về các đơn vị tham gia phòng chống dịch và làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố.